Tại phiên báo cáo giải trình Quốc hội về kinh phí bảo trì chung cư, Bộ trưởng Bộ Xây dựng cho biết hiện có 11 địa phương trên cả nước đang có tranh chấp.
Khiếu nại vì chủ đầu tư chây ì bàn giao phí bảo trì cho người dân.
Luật nhà ở đã quy định có thể cưỡng chế với các chủ đầu tư không thực hiện đúng quy định pháp luật.
Nhưng vì lý do gì mà từ nhiều năm qua, các chủ đầu tư vi phạm vẫn không bị cưỡng chế?
Mời quý vị đến với những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tòa nhà này bàn giao cho cư dân từ năm 2014, đến nay đã có hơn 80% hộ dân về đây sinh sống.
Ngay lối ra vào trung cư không có bảo vệ kiểm soát, cửa hỏng, người dân đành phải dùng gạch đá giữ lối đi.
Hệ thống vệ sinh công cộng hỏng, nước tù đọng bao nhiêu ngày không thoát được, cũng không có nhân viên vệ sinh xử lý.
Mặc dù phí dịch vụ, phí bảo trì chung cư, người dân ở đây đã đóng đầy đủ.
Tất cả là cái số tiền tính theo mét vuông và cái quỹ bảo trì chúng tôi đã đóng hoàn thiện đối với khu 328.
Thế thì bây giờ cái quyền để được sử dụng cái nhà thì bây giờ chúng tôi không có quyền cả.
Thế thì bây giờ thì nếu mà nói đúng ra thì bây giờ có phải là đem con bỏ chợ không?
Trong cái mục 614 là quy định là gì? Nhận giấy chứng nhận sau khi đã thanh toán đủ 100% tiền mua căn hộ.
Thì nhưng mà chúng tôi đã nộp đầy đủ 100% tiền mua căn hộ rồi, kể cả cái phần 2% cái quỹ bảo trì.
Nhưng cũng chưa được nhận cái sổ hồng.
Và thậm chí có gia đình đến bây giờ còn chưa nhận được cái hóa đơn tài chính.
Trước phản ánh của người dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã gửi công văn từ tháng 10 năm 2018.
Yêu cầu chủ đầu tư phải nghiêm túc thực hiện, nếu không sẽ cưỡng chế.
Thời hạn thực hiện trong 30 ngày, từ đó đến nay, chủ đầu tư vẫn chây ì.

Để đảm bảo cái cuộc sống sinh hoạt, để sửa chữa cho cái chung cư.
xây dựng vượt tầng hoặc là xây dựng sai mật độ hoặc là lỡ tiền nghĩa vụ tài chính

hoàn thành cái việc xin cấp sổ đỏ cho người dân
đề nghị là giúp sức tạo điều kiện cho cư dân công an làm sao là có cái sổ hồng
sao có quỹ bảo trì để đảm bảo cuộc sống dịch hoạt và sửa chữa cho cái trung tâm của công an